Với mong muốn giúp công nhân được về quê đón Tết trong niềm vui, an toàn, tiết kiệm.
Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình.
Chuyến xe công đoàn để đưa miễn phí công nhân về quê ăn Tết.
Đây là lần đầu tiên tổ chức, song chương trình đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình.
Của đoàn viên, công nhân và người lao động cũng như các chủ doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hơn 30.000 lao động đang làm việc trong các khu công nghiệp.
Trong đó không ít các lao động ngoại tỉnh đến làm việc.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, người lao động ngoại tỉnh luôn đếm từng ngày.
Để được mong chờ trở về xung họp cùng với gia đình.
Nhưng không phải ai cũng có điều kiện để trở về quê khi cuộc sống nơi đất khách còn lắm lo toan.
Thấu hiểu điều đó, lần đầu tiên, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức chuyến xe công đoàn để đưa công nhân lao động về đón Tết Canh Tý.
Năm nay, công đoàn các khu công nghiệp tiến hành khảo sát và tổ chức chuyến xe công đoàn.
Đưa công nhân người lao động về quê.
Đón Tết Canh Tý năm 2020 thì trong quá trình triển khai đến công đoàn các khu công nghiệp.
Triển khai đến từng cơ sở và đã các đoàn viên công nhân lao động đã đăng ký được 212 người.
Về từ Huế cho đến Thanh Hóa.
Với những chuyến xe miễn phí đã mang lại cho các công nhân lao động ngoài tỉnh Quảng Nam.
Về quê đón Tết trong niềm vui đoàn viên trọn vẹn.
Hơn nữa, việc tổ chức các chuyến xe công đoàn còn thể hiện vai trò trách nhiệm của tổ chức công đoàn.
Trong việc chăm lo đời sống vật chất cho người lao động. Mấy năm trước thì tôi hay bắt xe đò về, còn năm nay được công đoàn khu công nghiệp tổ chức cho chuyến xe công đoàn về quê ăn Tết thì tôi cũng rất vui. Mong rằng các năm sau công đoàn khu công nghiệp sẽ tổ chức.
Trong những năm gần đây, Quảng Nam là một trong những địa phương ở khu vực miền Trung.
Có bước phát triển kinh tế rất mạnh mẽ.
Dòng người lao động từ các địa phương đến làm việc tại khu công nghiệp của tỉnh.
Ngày một tăng. Do vậy, việc chăm lo lợi ích đoàn viên công đoàn.
Thể hiện bằng những hành động cụ thể như chuyến xe công đoàn.
càng là chỗ dựa vững chắc thu hút người lao động.
Từ đó người lao động phần nào cảm thấy ấm lòng và tin tưởng.
Để gắn bó lâu dài với mảnh đất Quảng Nam.